Thưa quý vị, vào trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 10 tháng 8.
Thủ đô đã ghi nhận 42 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 32 ca tại khu cách ly, 10 ca tại cộng đồng.
Các ca mắc mới phân bổ bệnh nhân theo quận huyện, trong đó Đông Anh là 14 ca, Thanh Trì 8, Mê Linh 6.
Thường Tín 4, Hoàng Mai 3, Bắc Từ Liêm 3, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Chương Mỹ, Đống Đa 1.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 9 tháng 8 cho đến 12 h ngày 10 tháng 8, Hà Nội đã ghi nhận 56 ca mắc mới.
Và từ ngày 10 cho đến ngày 17 tháng 8, thành phố Hà Nội đã mở đợt cao điểm lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho khu vực và nhóm người có nguy cơ cao.
Cũng bắt đầu từ ngày hôm nay, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thu tuyển những tình nguyện viên đầu tiên cho giai đoạn 2 thử nghiệm lâm sàng vaccine Covivac tại Thái Bình.
Covivac do Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế phát triển và là vaccine thứ hai ở Việt Nam.
Được Bộ Y tế cho phép tiêm thử nghiệm lâm sàng trên người sau vaccine Nanocovax của công ty Nanogen.
Sáng nay, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xác nhận thêm 494.400 liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca từ cơ chế COVAX đã về tới sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Số vaccine này đã được chuyển về kho bảo quản của viện.
Như vậy là tổng số vaccine COVID-19 hỗ trợ cho Việt Nam qua cơ chế COVAX đến nay là hơn 9,1 triệu liều.
Trong đó có hơn 5 triệu liều vaccine Moderna và hơn 4 triệu liều vaccine AstraZeneca.
Trong bối cảnh nguồn cung vaccine COVID-19 trên toàn cầu hạn chế.
Ảnh hưởng đến việc triển khai tiêm chủng ở nhiều quốc gia, còn nhiều người vẫn chưa được tiêm phòng.
UNICEF khuyến cáo người dân cần tiếp tục thực hiện khuyến cáo 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập và khai báo y tế.
Nhằm siết chặt việc thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Phối hợp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các phường xã đồng loạt ra quân kiểm tra và giám sát việc sử dụng giấy đi đường. Bố.
Xuất kinh doanh trong thời gian cách ly xã hội, đảm bảo đúng đối tượng và đúng mục đích.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Long Xuyên, bắt đầu từ ngày 10 tháng 8.
Khi qua các chốt kiểm soát trên địa bàn, cán bộ công chức viên chức phải xuất trình đầy đủ ba loại giấy tờ là thẻ công chức viên chức.
Bản cam kết đi lại xác định cung đường từ nhà đến cơ quan và ngược lại do thủ trưởng cơ quan đơn vị ký xác nhận.
Danh sách làm việc tại cơ quan đơn vị trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các cơ quan nhà nước phải đảm bảo cắt giảm dưới 30% số công chức viên chức tại đơn vị.
Trừ các ngành công an, y tế, quân sự trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Qua kiểm tra bước đầu nhận thấy còn nhiều người ra đường không có lý do chính đáng.
Nhân viên công ty, ngân hàng hầu hết chỉ có giấy xác nhận của công ty, ngân hàng.
Không có danh sách nhân viên cắt giảm theo quy định, không có xác nhận của Ủy ban nhân dân nơi cư trú.
Không thể hiện một cung đường hay là điểm đến.
Cán bộ công nhân viên chức hầu hết chỉ có thẻ, không có lịch công tác hoặc là điều động của đơn vị.
Tuyên truyền nhắc nhở, tổ công tác còn lập biên bản vi phạm hành chính trên 300 trường hợp.
Ra đường không thật sự cần thiết và vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thu hồi 35 giấy đi đường đã hết hạn.
Trước diễn biến dịch bệnh ngày càng căng thẳng và số lượng vùng đỏ.
Vùng không an toàn liên tục được cập nhật trên bản đồ Covid.
Người dân và chính quyền địa phương tại thành phố Đà Nẵng đã chủ động thiết lập những vùng xanh an toàn trong khu dân cư.
Bằng ý thức và sự đoàn kết, những vùng xanh an toàn trong khu dân cư này.
Sẽ là một lá chắn phòng dịch hiệu quả trong giai đoạn hiện nay.
Khu dân cư số 12, 16 và một số địa điểm khác trên địa bàn phường Hải Châu 1, quận Hải Châu.
Trong ngày đầu tiên thiết lập vùng xanh an toàn.
Ngay từ lối vào đã được thành lập một chốt chặn.
Tất cả trường hợp ra vào khu dân cư bắt buộc phải có giấy thông hành, thẻ đi chợ.
Theo đúng tinh thần chỉ thị 05 của thành phố.
Cùng với nhiệm vụ truy vết, khoanh vùng và điều trị các bệnh nhân f.
Thì việc thiết lập bảo vệ vùng xanh cũng là một nhiệm vụ cấp bách trong công tác phòng chống dịch hiện nay.
Để đảm bảo an toàn cho khu dân cư.
Đang thiết lập vùng xanh, công an cơ sở sẽ là lực lượng nòng cốt.
Tăng cường tuần tra, siết chặt và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm quy định phòng dịch.

Vật chứng có liên quan. Tại cơ quan công an, Hoàng Đình Huy khai nhận là đối tượng nghiện lâu năm, số ma túy trên mua về để sử dụng và bán kiếm lời. Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19. Bộ Y tế cho biết tính đến sáng ngày 10 tháng 8, tổng số ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi là 75.920 ca. Sáng nay cả nước có 5.149 ca mắc mới, trong đó có 5 ca nhập cảnh và 5.144 ca ghi nhận.
Trong nước, đứng đầu số ca nhiễm vẫn là thành phố Hồ Chí Minh với 2.490 ca, tiếp theo là Bình Dương với 1.325 ca.
Thành phố Hà Nội ghi nhận thêm một ca mắc mới.
Trong ngày 9 tháng 8, có 599.941 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 9.987.587 liều.
Cũng trong sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi thông báo ghi nhận 11 ca dương tính với COVID-19.
Trong đó có một ca ngoài cộng đồng và 10 ca là người trở về từ các tỉnh có dịch đã được cách ly tập trung trước đó.
Ca ngoài cộng đồng là nam sinh năm 1990 ở phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào ngày 9 tháng 8, bệnh nhân này đi lấy mẫu xét nghiệm tự nguyện tại phòng xét nghiệm Thiện Nhân thành phố Quảng Ngãi.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày thì được thông báo có kết quả dương tính.
Trường hợp này chưa xác định rõ nguồn lây.
Ngành y tế và công an tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung truy vết để khoanh vùng và xử lý mầm bệnh. Ngày 8 tháng 8, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản số 2562 về siết chặt việc cung cấp và sử dụng giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, sau khi ban hành thì một số nội dung tại văn bản chưa được các cơ quan đơn vị thống nhất cách hiểu.
Dẫn đến còn lúng túng trong triển khai thực hiện, chưa đáp ứng được nhu cầu của người dân, doanh nghiệp cũng như yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Do vậy, vào sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa thông báo hỏa tốc về việc triển khai các chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố tại công văn số 256.
Theo đó, người đi đường chỉ cần xuất trình giấy tờ tùy thân, chứng minh nhân dân, căn cước công dân hoặc hộ chiếu kèm theo giấy đi đường.
Mẫu giấy đi đường đã được ban hành mà không cần xuất trình lịch trực, lịch làm việc, văn bản phân công nhiệm vụ của cơ quan đơn vị.
Cũng như không cần xuất trình các giấy tờ có xác nhận của Ủy ban nhân dân phường xã.
Cũng theo thông báo mới này, mặc dù người đi đường không cần xuất trình các giấy tờ có xác nhận của phường xã.
Nhưng để phục vụ công tác kiểm tra giám sát việc chấp hành quy định về giãn cách của các đơn vị trên địa bàn và tiến hành hậu kiểm khi cần thiết.
Doanh nghiệp, cơ sở sản xuất, kinh doanh có trách nhiệm tổng hợp danh sách người lao động của đơn vị cần lưu thông trên đường.
Kèm theo phương án sản xuất kinh doanh, bảo đảm các yêu cầu về quy định phòng chống dịch và gửi đến Ủy ban nhân dân cấp phường, xã để được xác nhận.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 trong cả nước nói chung và trên địa bàn tỉnh Hưng Yên nói riêng.
Tiếp tục có những diễn biến phức tạp với tinh thần quyết liệt chống dịch như chống giặc.
Cùng với lực lượng công an toàn tỉnh, công an các xã thị trấn đã và đang tích cực triển khai đồng bộ các biện pháp.
Nhằm chung tay cùng địa phương phòng chống dịch, góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh và giữ vững an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Không kể ngày đêm, mưa nắng, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng.
Nhân khẩu, thần tốc truy vết, ra soát các trường hợp có liên quan đến các ca bệnh và những người đi từ vùng dịch.
Kịp thời phân loại, đề xuất áp dụng các biện pháp cách ly phù hợp.
Đặc biệt là tại các địa phương có tình hình dịch bệnh phức tạp, công an các xã thị trấn đã kích hoạt đồng bộ các biện pháp cấp bách.
Tổ chức thực hiện hiệu quả nhiệm vụ kép, vừa tham gia phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong cái công tác phòng chống dịch thì Đảng ủy, Ủy ban và Ban chỉ đạo phòng chống dịch thị trấn Mỹ cũng ghi nhận cái công tác tham mưu của công an thị trấn Mỹ.
Đặc biệt là vai trò nòng cốt của công an thị trấn Yên Mỹ trong vấn đề phòng chống dịch.
Cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban và Ban phòng chống dịch thị trấn Mỹ các cái biện pháp phòng chống dịch.
Cũng như là công tác truy vết, kiểm soát và quản lý các đối tượng liên quan đến dịch bệnh.
Đến nay thì cơ bản là tình hình dịch bệnh trên địa bàn thị trấn.
Đã được kiểm soát rất là tốt. Tại xã An Viên, sau khi ghi nhận ca dương tính với SARS-CoV-2 đầu tiên trong ngày 28 tháng 6.
Lực lượng công an đã khẩn trương tham mưu ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh xã thành lập 8 chốt kiểm soát của xã.
Thời điểm xã bị phong tỏa, cán bộ chiến sĩ đã thường trực 100% quân số, tiến hành truy vết hàng chục trường hợp F1, hàng trăm F2.
Để giúp người dân yên tâm, không hoang mang lo lắng trước tình hình dịch bệnh.
lực lượng công an tại các xã thị trấn đã tham mưu các biện phòng chống dịch
Tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng, thường xuyên tổ chức tuyên truyền, vận động cán bộ công nhân viên và người dân trên địa bàn.
Tuân thủ công tác phòng chống dịch, phối hợp kiểm tra, theo dõi chặt chẽ các trường hợp trong diện đang cách ly tại nhà.
Tổ chức cho các hộ kinh doanh ký cam kết chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an huyện và ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid xã.
Lực lượng công an xã chủ trì tham mưu phối hợp với các lực lượng quân sự, y tế.
Và các ban ngành đoàn thể thành lập điểm chốt ở tại bến khách ngang sông xã Bình Minh.
Kiểm soát người và phương tiện, yêu cầu bến khách dừng hoạt động.
Thứ hai là công an xã cũng tăng cường cán bộ chiến sĩ tuần tra.
Vừa đảm bảo công tác ứng trực tại bến khách ngang sông 24/24.
Vừa tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch bệnh covid trên địa bàn xã.
Cùng với đó, cán bộ chiến sĩ đã đẩy mạnh triển khai các biện pháp công tác công an.
Chủ động nắm tình hình, quản lý chặt chẽ địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Thường xuyên kiểm tra cư trú, qua đó kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Các trường hợp không chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Cháu có ra đền Hóa Dạ Trạch ngồi chơi và không đeo khẩu trang.
Và được các chú công an xã Dạ Trạch nhắc nhở, cháu cũng biết lỗi thì cháu sẽ thực hành đúng quy định của pháp luật về phòng chống dịch.
Lực lượng công an chính quy về các xã thị trấn được ví như làn gió mới.
Mang đến những chuyển biến tích cực trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, tinh thần trách nhiệm, nỗ lực cùng với ý chí quyết tâm.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn đã góp phần không nhỏ ngăn chặn sự xâm nhập và lây lan của dịch bệnh.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Liên quan đến thông tin về bác sĩ rút ống thở của người nhà.
Để nhường cho sản phụ được đăng tải và lan truyền trên mạng xã hội.
Chiều qua, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã có buổi làm việc với hai chủ tài khoản Facebook.
Cung cấp chia sẻ thông tin không đúng sự thật về vụ việc trên, gây hoang mang dư luận.
Làm việc với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Hai cá nhân đăng ký và sử dụng tài khoản Facebook Nguyễn Đức Hiển và Hoàng Nguyên Vũ thừa nhận.
Do mong muốn chia sẻ cảm xúc đối với sự hy sinh của bác sĩ Khoa, nhưng thiếu kiểm chứng thấu đáo nguồn tin.
Nên đã vô ý chia sẻ thông tin theo nội dung đăng tải trên tài khoản Facebook Trần Khoa.
Và nội dung này là không có thật.
Các cơ quan chức năng có thẩm quyền đã xác định nội dung tin nêu trên là tin giả, không có thật.
Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm đã xử phạt vi phạm hành chính đối với hai chủ tài khoản Facebook này.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Theo quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đã phát hiện Nguyễn Văn Tú.
Trú tại địa phương có hành vi đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 8, Tú đến phòng khám đa khoa tư nhân An Phát, thị trấn Me, huyện Gia Viễn.
Để xét nghiệm nhanh COVID-19 và có kết quả âm tính.
Sau đó Tú chụp kết quả xét nghiệm covid mười chín và sử dụng phần mềm trên điện thoại cá nhân.
Để chỉnh sửa kết quả từ âm tính sang dương tính và đăng tải lên hai nhóm gia lô.
Nhằm mục đích trêu đùa các thành viên trong nhóm.
Việc làm trên đã ảnh hưởng lớn đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh nói chung.
Và huyện Gia Viễn nói riêng.
Ngày 9 tháng 8, Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông và Công an huyện Gia Viễn.
Đã triệu tập Nguyễn Văn Tú để làm rõ hành vi đăng tin sai sự thật liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Nguyễn Văn Tú đã thừa nhận hành vi vi phạm và đã gỡ bỏ hình ảnh thông tin sai sự thật trên các nhóm Zalo.
Tú đã bị xử phạt hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng về hành vi vi phạm trên.
Để tiếp tục giữ vững thành quả trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã thành lập chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ ra vào.
Kiểm tra giấy tờ thông hành và phiếu xét nghiệm đối với những trường hợp đi qua chốt.
Trước thực tế này, một số đối tượng đã làm giả phiếu kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Để sử dụng và bán thu lời bất chính.
Sau thời gian ngắn tích cực khẩn trương điều tra, vào ngày 8 tháng 8.
Phòng cảnh sát hình sự đã triệt phá đường dây làm giả phiếu kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Đang đấu tranh đối với 9 đối tượng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cầm đầu đường dây là Phan Đình Hải, 25 tuổi, ở xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hải là lái xe tải chở hàng đi các tỉnh và.
Cần có giấy xét nghiệm sars cov hai để đi qua các chốt kiểm dịch.
Do vậy, Hải đã nghĩ cách làm giả phiếu kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Của công ty cổ phần bệnh viện quốc tế Hoàn Mỹ ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh. Em lấy thông tin của.
Với thủ đoạn này, Hải đã sử dụng phiếu kết quả xét nghiệm SARS cov hai giả để qua các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Và bán cho nhiều người, trong đó có các tài xế ô tô.
Các tài xế ô tô đã sử dụng phiếu xét nghiệm giả mua của Hải và Tú để đi qua các chốt kiểm dịch.
Khi phiếu hết hạn sử dụng thì nộp cho công ty để được hoàn lại tiền xét nghiệm.
Qua đây thì tôi cũng khuyến cáo nhân dân khi mà có nhu cầu là xét nghiệm Covid thì thể đến các cái cơ sở được cấp phép của chính quyền.
Của nhà nước.
Và không nên mua qua mạng hoặc là qua môi giới.
Vì việc hành vi này của người dân thì vẫn tiếp tay cho các đối tượng làm giả các cái giấy tờ giả và làm giả giấy Covid.
Và khi hoạt động tiếp tay thì vô tình người dân cũng trở thành đồng phạm đối với các đối tượng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đã thu hồi tăng vật vụ án gồm một bộ máy vi tính.
Một dấu tròn của công ty cổ phần bệnh viện quốc tế Hoàn Mỹ, một dấu thu tiền cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng, khẩn trương hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý.
Trước pháp luật.